Hà Nội nổi tiếng với 36 phố nghề, mỗi phố đều sản xuất và buôn bán đồ đặc trưng riêng. Cũng vì đó mà tên phố được đặt từ chính tên sản phẩm.

Đó, dù chỉ duy nhất một cửa hàng lặng lẽ nằm nép mình bên phố cổ.
Nhờ vậy mà phố Lò Rèn hiện nay là một trong số ít những con phố còn giữ được nghề truyền thống đã tạo nên tên cho con phố này.
Phố Lò Rèn mang nhiều đặc trưng như bao con phố cổ Hà Nội khác.
Trước kia, các ngôi nhà trên phố.
Bên trong là chỗ ở của gia đình, ngoài cửa là chỗ làm hàng.
Xưa kia, cả con phố dài hơn trăm mét này có đến hơn chục hộ cùng kéo bể rèn.
Tiếng quai, tiếng múa rộn ràng không ngớt, bể lò luôn đỏ rực cả ngày.
Khoảng đầu thế kỷ 20 là giai đoạn hưng thịnh của con phố và của nghề rèn nơi đây.
Bởi khi ấy, người Pháp xây dựng nhiều cổ.
Sắt, nhà ga, đường xe lửa, họ phải đặt làm nhiều thứ từ bu lông, bản lề, cửa sắt.
Nhờ nghề rèn này mà nhiều nhà tích được vốn, họ chuyển sang buôn sắt.
Vì thế dần dần, phố lò rèn chẳng còn ai tiếp tục nghề xưa.
Thế nhưng dù còn hay không thì sự hiện diện của ngôi đình thờ tổ nghề chính là minh chứng cho một thời kỳ hưng thịnh của nghề đó.
Tại căn nhà.
tại căn nhà cửa
Nằm ngay đầu phố Lò Rèn là nơi thờ ông tổ nghề rèn.
Trên gác hai của căn nhà là ngôi đình thờ, nơi chứng.

Cửa hàng vỏn vẹn vài mét vuông ngay mặt đường cứ đều đặn mở.

Là con trai và cháu nội của những người thợ rèn, ông Nguyễn Phương Hùng lớn lên khi khu phố của mình vẫn còn vang lên âm thanh chát chúa của các lò rèn, nơi chuyên sản xuất thiết bị nông nghiệp và vật.

Từ năm 10 tuổi, lúc bấy giờ ông Hùng chỉ làm phụ cho cha, khi thì xúc than, thổi bể, khi lại trả hàng cho khách.
Sau đó, ông học trung cấp cơ khí, trải qua nhiều nghề khác nhau, có lúc là anh thợ hàn rồi làm lái xe, nhưng cuối cùng vẫn về với nghiệp của cha.
Ban đầu, ông Hùng coi công việc này chỉ đơn giản như một nghề kiếm cơm. Về sau, khi chọn nó làm công việc gắn bó cả đời, ông mới thực sự cảm nhận được và yêu lấy cái nghề này.
Bắt đầu lớp 4 bắt đầu tôi thi gọi chuyển cấp lên cấp 2.
Là tôi phải lên phụ bố tôi làm nghề hồi xưa còn bao cấp, vừa làm vừa lén lút chứ không được mở cửa hàng như bây giờ.
Vừa làm vừa hợp tác về làm nút, tôi chặt cái nong đen này, tôi làm cái lặt vặt cho bố tôi.
Thì lúc đấy là tôi hình thành cái nghề rèn, bắt đầu từ đấy. Nhưng nói về yêu nghề, tôi chưa bao giờ nói yêu nghề được cả.
Thì mình chỉ biết là theo phản xạ mình làm theo bố mình là cứ làm.
Con người ta phải bôn ba, trải qua mọi kinh nghiệm, xong bắt đầu đúc kết lại, nhưng mà nó có đúc kết thì bắt đầu.
Bố tôi lúc đấy bố tôi yếu rồi, bố bảo thôi con ơi về lối người bố.
Thì bắt đầu tôi có hơi hướng để tôi lối nghề bố tôi, nhưng lúc đấy tôi vẫn đương làm nhà máy, tôi đi bộ đội về, tôi về nhà máy, tôi về chế độ 1,6.
về xong rồi về đây làm là đúng năm chín mươi một hai chín mươi hai
Nó sẽ bước vào một cái ngưỡng cửa về rất là yêu nghề, là nghề rèn trí thức của trong đời thôi.
tại chính con phố
Trước đó tại chính con phố.
Cửa hàng này, ông nội và cụ thân sinh của ông Hùng cũng đã gắn bó với nghề rèn suốt cả một đời.
Thời ông nội của ông Hùng, cách đây khoảng một thế kỷ, là thời vàng son của nghề rèn.
Trước kia, cụ thân sinh không còn đủ sức để cầm búa, nên thỉnh thoảng ông ra cửa hàng ngồi nhìn con trai vẫn đang giữ lửa bể rèn.
Khi ấy, ông vừa mừng vui, vừa tự hào vì có một cậu con trai đủ dũng cảm nối nghiệp cha ông.
Có mừng rồi cũng có lo, ông tiếc khi nhớ lại một phố nghề từng hưng thịnh nhưng giờ đã xa.
Đời bố tôi thì làm gì? Bạch Thái Bưởi có cái nhà máy xay ở Hàng.
Rươi này này thì là phải mời bố tôi lên.